Nhằm đáp ứng nhu cầu trong nước về thịt lợn, mới đây Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã trực tiếp kết nối với tập đoàn Miratorg của Nga và tập đoàn Masan của Việt Nam để đẩy nhanh việc hợp tác nhập khẩu, phân phối, tiêu thụ thịt lợn.
Theo đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị hai tập đoàn này nhanh chóng kết nối thương thảo hợp đồng để sớm đưa các sản phẩm thịt lợn của Nga tới tay người tiêu dùng, góp phần giảm áp lực nguồn cung cũng như giảm giá thịt lợn trong nước.
Tập đoàn Mirator kỳ vọng trong năm 2020 này sẽ xuất khẩu sang thị trường Việt Nam trên 50.000 tấn thịt lợn và tăng dần ở các năm tiếp theo.